Sau 5 ngày lẩn trốn, sáng nay hai đối tượng Nguyễn Quang Vinh và Nguyễn Đức Triệu.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại xã Bình Giáo, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vào tối ngày 12 tháng 7, nhóm của Vinh ngồi uống bia tại thôn Thanh Bình, xã Bình Giáo.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Phạm Văn Hậu.
Trong lúc hai người cự cãi, Triệu đã dùng dao thủ sẵn đâm trúng vào ngực của Hậu.
Rồi rút dao bỏ chạy khiến Hậu tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau 5 ngày lẩn trốn, Vinh và Triệu đã đến công an xã Bình Giáo đầu thú.
Thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Làm giấy phép lái xe giả, ba đối tượng gồm Phạm Ngân Giang, Đặng Văn Giang và Lê Thị Mỹ Xuân.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp cùng với công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Để làm rõ về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, Phạm Ngân Giang thấy việc đặt làm giấy phép lái xe giả trên mạng thuận lợi và dễ dàng.
Nên đã rủ vợ chồng Đặng Văn Giang và Lê Thị Mỹ Xuân cùng làm.
Đối tượng Xuân nhận có người quen ở trường dạy lái xe, chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân, ảnh chân dung gửi cho Xuân.
Sau đó 1 đến 2 tuần sẽ có giấy phép lái xe mô tô với giá khoảng 2 triệu đồng một bộ.
Xuân khẳng định giấy phép là thật.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi từ việc làm giả giấy phép lái xe là hơn 21 triệu đồng.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng gồm Nguyễn Trọng Hồng.
Quê ở tỉnh Hà Tĩnh và Lê Thanh Tùng quê ở tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Hồng đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại thị trấn Tân Phú với tang vật thu giữ là 7 gói ma túy đá trọng lượng hơn 370 gram, 1,5.
Viên thuốc lắc, một súng tự chế, 12 viên đạn trì, bình hơi cay và gần 105 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt đối tượng Lê Thanh Tùng khi đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Thu giữ 4 gói ma túy đá với trọng lượng khoảng 200 gram.
Dạng sáng ngày hôm nay, nhận được tin báo có vỏ lãi bị chìm.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ đội biên phòng An Giang đã huy động 30 lượt cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng với chính quyền và người dân khắc phục hậu quả, trục vớt người, phương tiện và hàng hóa.
Vỏ lãi có trọng lượng 40 tấn do ông Lý Văn Mít, Hội từ thiện xã Vĩnh Gia thuê chở gỗ để phục vụ việc cất nhà từ thiện.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, do chở quá nặng nên phương tiện đã bị chìm.
Lúc xảy ra tai nạn, trên vỏ lãi có 4 người, 3 người kịp thời bơi vào bờ, riêng ông Lý Văn Mít tử vong.
Hiện lực lượng chức năng và nhân dân tiếp tục khắc phục hậu quả vụ tai nạn, trục vớt số gỗ bị chìm và động viên cho các nạn nhân và gia đình.
Còn trong chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến tri ân.
Dâng hương tưởng nhớ các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Tại gia đình các đồng chí Cao Đăng Chiếm, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Văn Rốp, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thái Doãn Mẫn, nguyên lãnh đạo Trung ương Cục miền Nam, đồng chí Nguyễn Ngọc Triều, nguyên Ủy viên Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã thắp hương tưởng nhớ đến các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an và thăm hỏi, tặng quà đối với thân nhân của các đồng chí.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã thông tin đến gia đình các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an.
Về những thành quả mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đón nhận tình cảm của lãnh đạo Bộ Công an cùng đoàn công tác, thân nhân gia đình các cố Thứ trưởng Bộ Công an gửi lời cảm ơn về sự quan tâm, chia sẻ, động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục giáo dục con cháu, tiếp nối truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Sáng nay, chủ trì hội nghị nhiệm vụ giải pháp công tác phòng chống dịch bệnh và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 trong Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an nhấn mạnh, cần phải coi vaccine là vũ khí hữu hiệu nhất để phòng chống dịch.
Tiêm chủng để đảm bảo sức khỏe công tác là nhiệm vụ chính trị của mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân, với mục tiêu hoàn thành việc tiêm mũi 4 cho 100% cán bộ chiến sĩ đủ điều kiện trước ngày 2 tháng
Từ đầu năm 2022 đến nay, Bộ Công an đã bám sát chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19, kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và các dịch bệnh truyền nhiễm khác, tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3 cho 100% cán bộ chiến sĩ đủ điều kiện và hiện nay đang khẩn trương triển khai tiêm mũi 4.
Công an các đơn vị địa phương đã chủ động triển khai nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và thân nhân, các đối tượng giam giữ.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương những nỗ lực, cố gắng và thành tích của công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong công tác y tế, phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua, đã góp phần kiểm soát dịch COVID-19 trên cả nước.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, Cục Y tế Bộ Công an chủ động nắm tình hình về các biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Các loại dịch bệnh mới được Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo và đề xuất phương án ứng phó khi bùng phát các dịch bệnh mới này tại Việt Nam, không để xảy ra tình trạng dịch chồng dịch.
Khẩn trương mua sắm các trang thiết bị, thuốc, hóa chất, vật tư y tế, bảo đảm cơ số phục vụ công tác chiến đấu và phòng chống dịch bệnh.
Chủ động nắm tình hình diễn biến dịch bệnh từ sớm, từ xa, từ cơ sở, không để bị động bất ngờ, bảo đảm an ninh trật tự, an dân, an sinh xã hội, tạo điều kiện phục hồi kinh tế xã hội, đặc biệt tăng cường đấu tranh với các thế lực thù địch, đối tượng cơ hội lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động chống phá và vi phạm pháp luật.

Đính chính như sau. Ngoài biến thể phụ BA.4 và BA.5, tại Việt Nam ghi nhận biến thể phụ là BA.2.74, không phải là biến thể phụ BA.2.75 như đã thông tin trong công văn nói trên.
Tại Việt Nam, biến thể phụ mới BA.2.74 được ghi nhận lần đầu tiên tại báo cáo ngày 8 tháng 8 năm 2022 của Bệnh viện Bạch Mai.
Như vậy là trong nước đã ghi nhận biến thể phụ BA.4, BA.5, BA.2.74 và BA.2.12.1. Nhất là thời gian vừa qua, cả nước ghi nhận trung bình khoảng 2.000 ca mắc mới mỗi ngày. Số ca mắc đang có xu hướng gia tăng trở lại.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất và lúc dân cần, lúc dân khó có công an. Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến, kết nối từ điểm cầu của tỉnh tới 203 điểm cầu cấp huyện, xã với trên 2.170 đại biểu.
Đánh giá kết quả một năm triển khai đợt sinh hoạt chính trị với tinh thần vừa làm vừa rút kinh nghiệm để hoàn thiện về nội dung, phương pháp, cách làm hiệu quả thiết thực đã tạo chuyển biến tích cực và toàn diện trên các mặt công tác của Công an tỉnh Hà Giang. Nhiều chỉ tiêu công tác bộ.
đánh giá kết quả một năm triển khai đợt sinh hoạt chính trị với chủ đề là điều thiêng liêng cao quý nhất và lúc dân cần lúc dân khó có công an hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến kết nối từ điểm cầu của tỉnh hà giang